Thưa quý vị, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương điều tra dịch tễ.
Khoanh vùng xử lý nguy cơ lây nhiễm của một trường hợp nghi nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Được biết đây là trường hợp của một bệnh nhân nam ngụ tại quận Bình Thạnh.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, nghi nhiễm biến chủng Omicron.
Quá trình điều tra dịch tễ bước đầu ghi nhận, trước khi được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân có tiếp xúc với nhiều người trong gia đình.
Hiện người bệnh và các F1 đã được cách ly y tế, theo dõi sức khỏe theo quy định.
Ngành y tế đang tiếp tục thực hiện xét nghiệm để xác định nguy cơ của các trường hợp F1.
Kịp thời khoanh vùng xử lý, tránh nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Trước đó, tại buổi họp báo về tình hình dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế trên địa bàn tp hcm.
Ngày mười tháng 2, bác sĩ Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Trên địa bàn tp hcm đã ghi nhận 92 trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Ngoài 5 trường hợp là chùm ca bệnh được phát hiện trong cộng đồng.
Tất cả những bệnh nhân còn lại đều là người nhập cảnh.
Thành phố chưa ghi nhận trường hợp nhiễm biến chủng Omicron tử vong.
Tính từ 16 h ngày mười tháng 2 đến 16 h ngày 11 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 26.487 ca nhiễm mới, trong đó có 16 ca nhập cảnh và 26.471 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 448 ca so với ngày.
Trước đó, tại 62 tỉnh thành phố có 8.768 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 2.908 ca, Nghệ An 1.501 ca.
Hải Dương 1.447 ca, Hải Phòng 1.398 ca, Bắc Ninh 1.390 ca, Nam Định 1.287 ca.
Thái Nguyên 976 ca, Ninh Bình 942 ca, Đà Nẵng 927 ca, Bắc Giang 910 ca, Hòa Bình 879 ca.
Vĩnh Phúc 856 ca, Phú Thọ 765 ca, Thanh Hóa 686 ca, Bình Định 503 ca, Quảng Bình 493 ca.
Quảng Nam 492 ca, Thái Bình 490 ca, Quảng Ninh 477 ca, Lào Cai 470 ca, Lạng Sơn 440 ca, Quảng Trị 420 ca.
Tuyên Quang 393 ca, Sơn La 383 ca, Hưng Yên 379 ca, Lâm Đồng 340 ca, Đắk Lắc 311 ca.
Bình Phước 290 ca, Phú Yên 284 ca, Khánh Hòa 263 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 260 ca, Hà Tĩnh 259 ca, Thừa Thiên Huế 257 ca, Hà Nam 216 ca, Quảng Ngãi 211 ca, Đắk Nông 180 ca, Con Tum 178 ca, Yên Bái 164 ca, Cao Bằng 138 ca, Cà Mau 134 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 133 ca, Điện Biên 133 ca, Hà Giang 115 ca.
Bắc Cạn 84 ca, Bình Dương 77 ca, Vĩnh Long 73 ca, Bình Thuận 73 ca, Lai Châu 69 ca, Bến Tre 65 ca, Trà Vinh 65 ca, Đồng Tháp 45 ca, Bạc Liêu 44 ca, Sóc Trăng 34 ca, Long An 31 ca, Tây Ninh 31 ca, Đồng Nai 20 ca.
An Giang 19 ca, Kiên Giang 16 ca, Hậu Giang 16 ca, Cần Thơ 15 ca, Ninh Thuận 8 ca và Tiền Giang 8 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Thanh Hóa giảm 310 ca, Con Tum giảm 259 ca và Nghệ An giảm 248 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bắc Ninh tăng 311 ca, Thái Nguyên tăng 241 ca và Ninh Bình tăng 227 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 20.203 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 92 ca, Quảng Nam 27 ca, Quảng Ninh 20 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Hưng Yên 6 ca, Kiên Giang 4 ca.
Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng và Ninh Bình, mỗi tỉnh 1 ca.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.457.170 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 24.883 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.450.024 ca.
Trong đó có 2.209.852 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh với 515.369 ca, Bình Dương với 293.145 ca, Hà Nội 162.643 ca, Đồng Nai 100.022 ca và Tây Ninh 88.690 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo.

Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.586 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 1.843 ca, thở oxy dòng cao HFNC là 300 ca, thở máy không xâm lấn 81 ca, thở máy xâm lấn 345 ca và điều trị ECMO 17 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày mười tháng 2 đến 17 h 30 ngày 11 tháng 2, ghi nhận 96 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 3 ca, trong đó có 2 ca là từ các tỉnh khác chuyển đến là Long An.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội có 14 ca, Kiên Giang 10 ca, Bình Định 6 ca, Hòa Bình 5 ca, Vĩnh Long 5 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca, Cần Thơ 4 ca, Đồng Nai 3 ca, Đồng Tháp 3 ca, Nghệ An 3 ca, Quảng Ngãi 3 ca, Thái Nguyên 3 ca, Vĩnh Phúc 3 ca, Bến Tre 2 ca, Đà Nẵng 2 ca, Gia Lai 2 ca, Hải Phòng 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Lạng Sơn 2 ca, Phú Yên 2 ca, Quảng Nam 2 ca, Sóc Trăng 2 ca, Bình Thuận, Cao Bằng.
Đắk Lắc, Lâm Đồng, Phú Thọ, Quảng Bình, Tây Ninh, Thanh Hóa và Thừa Thiên Huế, mỗi tỉnh có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca.
Số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.784 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. So với.
Châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương điều tra dịch tễ.
Khoanh vùng xử lý nguy cơ lây nhiễm của một trường hợp nghi nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Được biết, đây là trường hợp của một bệnh nhân nam ngụ tại quận Bình Thạnh.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, nghi nhiễm biến chủng Omicron.
Quá trình điều tra dịch tễ bước đầu ghi nhận, trước khi được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân có tiếp xúc với nhiều người trong gia đình.
Hiện người bệnh và các F1 đã được cách ly y tế, theo dõi sức khỏe theo quy định.
Ngành y tế đang tiếp tục thực hiện xét nghiệm để xác định nguy cơ của các trường hợp F1.
Kịp thời khoanh vùng xử lý, tránh nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Trước đó, tại buổi họp báo về tình hình dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế trên địa bàn tp hcm.
Ngày mười tháng 2, bác sĩ Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Trên địa bàn tp hcm đã ghi nhận 92 trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Ngoài 5 trường hợp là chùm ca bệnh được phát hiện trong cộng đồng.
Tất cả những bệnh nhân còn lại đều là người nhập cảnh.
Thành phố chưa ghi nhận trường hợp nhiễm biến chủng Omicron tử vong.